Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân TV.
Thưa quý vị khán giả, Hội hữu nghị Việt Nam Italia là một tổ chức thành viên tích cực của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam, có vai trò rất lớn trong sự phát triển quan hệ giữa nhân dân Việt Nam và Italia trong nhiều năm qua. Ladies and gentlemen, the Vietnam-Italy Friendship Association is an active member of the Vietnam Union of Friendship Organizations, which has played a very important role in developing relations between the Vietnamese and Italian people for many years.
Hội cũng đã có những đóng góp rất đáng kể cho các hoạt động đối ngoại nhân dân giữa hai nước như tổ chức các hoạt động giao lưu, tăng cường quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Italia, cũng như tổ chức những sự kiện quốc tế quan trọng.
hội cũng đã có những đóng góp rất đáng kể cho các hoạt động đối ngoại nhân dân giữa hai nước như tổ chức các hoạt động giao lưu tăng cường quan hệ hữu nghị giữa việt nam và italia cũng như tổ chức những sự kiện quốc tế quan trọng
Và trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi xin kính mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ ông Nguyễn Văn Nam, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Italia. In Vietnam Stories today, we will meet Chairman of the Vietnam Italy Friendship Association.
Nguyen Van Nam. Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam sẽ là tiểu mục Cộng đồng ASEAN với những phóng sự nhằm chia sẻ tới quý vị khán giả về một ASEAN năng động mà Việt Nam là một trong những thành viên tích cực của cộng đồng. Following the Vietnam Stories section, ASEAN Community featuring reports on a dynamic ASEAN.
Vietnam is one of the active members of the community. Và như thường lệ, tiểu mục Chuyện xa xứ và nhắn gửi quê nhà với câu chuyện và lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi cho người thân và gia đình sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. As usual, Far From Home and Postcards and Mail.
Nước cùng đóng góp cho hòa bình, hợp tác và phát triển của khu vực và trên thế giới. Ngày 21 tháng 1, Bộ Ngoại giao tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2018 và đề ra phương hướng tổng kết năm 2019.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao chủ trì hội nghị.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định, mặc dù tình hình thế giới và khu vực năm 2018 diễn biến phức tạp, khó lường.
Nổi lên nhiều nhân tố bất ổn, song công tác đối ngoại của Đảng và Nhà nước đã được triển khai chủ động, sáng tạo, hiệu quả, hoàn thành tốt các nhiệm vụ đề ra.
Dưới sự lãnh đạo đúng đắn và chỉ đạo trực tiếp sát sao của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, công tác đối ngoại năm qua đã được triển khai bài bản với tầm nhìn chiến lược và các bước đi cụ thể.
Hiệu quả, góp phần quan trọng giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, thu hút các nguồn lực bên ngoài phục vụ phát triển đất nước, bảo vệ vững chắc chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc và nâng cao hơn nữa vị thế đất nước trên trường quốc tế.
Sau đây xin kính mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ ông Nguyễn Văn Nam, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Italia trong tiểu mục Chuyện Việt Nam. Vietnam Stories will now begin. Let's meet Chairman of the Vietnam Italy.
năm một nghìn chín trăm chín mươi một nghìn chín trăm chín mươi bốn tham tán thứ hai đại sứ quán việt nam tại rome italia
1994, tham tán thứ hai Đại sứ quán Việt Nam tại Rome, Italia. Năm 1998 đến năm 2002, Đại sứ Việt Nam tại Stockholm, Thụy Điển, kiêm nhiệm các nước Đan Mạch, Na Uy, Phần Lan, Iceland. Năm 2005.
Năm 2009, Đại sứ Việt Nam tại Italia, kiêm nhiệm Hy Lạp, Malta.
Từ năm 2010 đến năm 2013, Tổng thư ký Hội hữu nghị Việt Nam Italia. Từ năm 2013 đến nay, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Italia. Vâng, xin chào ông Nguyễn Văn Nam. Rất vui được gặp ông trong trường quay của Truyền hình Nhân dân ngày hôm nay. Vâng, thưa ông, được biết là hiện tại thì ông
từ năm hai nghìn mười ba hai nghìn mười bốn đại sứ việt nam tại italia

Dân trong những cái ngày gọi là năm hết Tết đến như thế này, rất bận rộn như thế này.
Dành một cái chương trình đối thoại, nói chuyện thân mật về hoạt động của Hội hữu nghị Việt Nam Italia.
Đấy là một cái vinh dự lớn đối với hội của chúng tôi.
Tôi được đảm nhiệm chức chủ tịch của hội từ năm 2013, tức là 5 năm trước đây.
Trước đó thì được mời làm tổng thư ký của hội, tức là người điều hành các hoạt động của hội.
Và lúc đó.
Chủ tịch hội là đồng chí Nguyễn Văn Bổng, nguyên là Thứ trưởng.
Và thực sự là trong những năm gần đây thì cái Hội Hữu nghị Việt Nam Italia đã có các cái hoạt động tương đối là phong phú.
Để cống hiến và đóng góp vào cho cái sự phát triển của quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam và Italia.
Vâng, và như ông vừa nói thì cũng đã gần 10 năm ông hoạt động tại Hội hữu nghị Việt Nam Italia.
Đó cũng là một khoảng thời gian khá dài.
Vậy thì tôi tò mò tự hỏi rằng là điều gì đã gắn kết cũng như là cuốn hút ông vào công việc này đến như vậy?
Cái điều đầu tiên thì tôi muốn nói là có lẽ là xuất phát từ cái tình cảm hữu nghị và đoàn kết của nhân dân Italia đối với nhân dân và đất nước Việt Nam chúng ta.
Từ ngay khi mà nước Việt Nam chúng ta được thành lập từ những năm 50, 40, 50 của thế kỷ trước.
Thì nước Ý và các lực lượng tiến bộ của Ý đã cử những phóng viên đầu tiên sang để mà phản ánh.
Về cái cuộc chiến lịch sử của dân tộc ta ở Điện Biên Phủ.
Và trong thời gian chiến tranh ấy, không chỉ họ cử phóng viên sang đây.
Mà họ ở Ý còn có một cái phong trào có thể nói là phong trào đoàn kết và phản chiến mạnh nhất ở châu Âu.
Để ủng hộ nhân dân chúng ta trong cái cuộc đấu tranh thần thánh đó.
Thế và ngay sau chiến tranh ấy, thì nhân dân Ý vẫn tiếp tục là các hoạt động đoàn kết và hữu nghị.
Cũng như là chính phủ Ý để mà giúp đỡ chúng ta xây dựng lại đất nước.
Thế rồi sau này trong cái cuộc chiến tranh của chúng ta chống lại những cái thế lực thù địch từ phương Bắc.
Rồi phía Tây Nam thì nhân dân Ý vẫn tiếp tục ủng hộ và giúp đỡ chúng ta.
Thế rồi chính phủ Ý cũng là chính phủ đầu tiên ở châu Âu mà nối lại cái viện trợ phát triển của chúng ta.
Cho chúng ta năm 1980.
Bản thân tôi cũng là một cái người rất là yêu cái lịch sử, văn hóa và dân tộc, ngôn ngữ của nhân dân Ý và đất nước Ý.
Từ những cái tình cảm như vậy và đặc biệt là từ những cái sự mến phục, cảm phục của nhân dân Ý đối với nhân dân Việt Nam.
Thì chúng tôi thấy là cái hoạt động hữu nghị nó như là đã thấm vào trong máu và trong từng suy nghĩ của chúng tôi trong rất nhiều năm.
Người Việt Nam chúng ta và người Ý hình như có một cái sợi dây tình cảm rất là đặc biệt.
Và ngay Bác Hồ của chúng ta khi mà còn phải siêu bạt ở bên ngoài để mà tìm con đường cứu nước.
Thì bác cũng đã từng đến đến Ý và bác đã sinh sống và làm nghề, làm lao động chân tay ở một cái cửa hàng ăn ở gần ở thành phố Milano, thủ đô công nghiệp của nước Ý.
Thành ra là cái sợi dây tình cảm đó nó xuyên suốt trong lịch.
Và đồng thời là ông cũng luôn mong muốn được gắn kết nhân dân hai nước để cùng tăng cường giao lưu nhân dân.
Vậy thì chắc chắn là trong khoảng thời gian vừa rồi thì Hội hữu nghị Việt Nam Italia cũng đã có những cái hoạt động rất là phong phú để có thể tăng cường trao đổi giao lưu văn hóa.
Tuy nhiên là với hai đất nước mà có cái khoảng cách địa lý xa xôi như vậy.
Vậy thì công tác giao lưu văn hóa và.
Tăng cường cái tình cảm giữa nhân dân hai bên liệu có gặp nhiều trắc trở và khó khăn không thưa ông?
Vâng, Hội hữu nghị Việt Nam Italia thì là một trong 60 năm tổ chức hữu nghị và đoàn kết với các dân tộc, thành lập năm.
Tuy nhiên như vậy thì chúng tôi cũng đã có những cái đóng góp rất là có ý nghĩa vào cái việc phát triển và tăng cường hơn nữa cái quan hệ hữu nghị và trao đổi giữa nhân dân hai nước.
Cũng như là giữa hai nước nói chung.
thế thì phải nói rằng là cái hoạt động
Hoạt động của hội chúng tôi nó diễn ra trong rất nhiều lĩnh vực.
Thứ nhất ý, ở Hà Nội thì chúng tôi đã thành lập ra một cái trung tâm giảng dạy về ngôn ngữ và văn hóa Ý dành cho các bạn trẻ.
Và để có một cái nền tảng để có thể du học, để có thể sang nhập học tại các trường đại học ở Ý.
Chính từ cái trung tâm này thì chúng tôi muốn là phổ biến về cái giới thiệu về cái tình cảm hữu nghị.
Cũng như lịch sử cái quan hệ giữa hai nước cho các bạn trẻ ngày hôm nay.
Hoạt động thứ hai là chúng tôi hoạt động phối hợp rất chặt chẽ với các tổ chức tương tác của chúng tôi ở bên Ý.
Chúng tôi có rất nhiều các chi hội của Hội hữu nghị toàn quốc đoàn kết với Việt Nam.
Chúng tôi có chi hội ở Torino.
Trung tâm đó cũng là cái trung tâm mà có thể hướng dẫn cho các sinh viên và các nghiên cứu sinh của Ý.
Muốn viết đề tài hoặc là làm luận văn.
Và đó cũng là một cái trung tâm mà giới thiệu.
Có thể nói là giới thiệu về các sản phẩm của Việt Nam, giới thiệu về cơ hội đầu tư của Việt Nam.
Giới thiệu về cơ hội trao đổi nghiên cứu khoa học với các đối tác của Việt Nam cũng như là với Ý.
Chúng tôi phối hợp với họ, thí dụ như có những cái xuất bản hàng tháng, hàng quý về tình hình Việt Nam.
Về những vấn đề của Việt Nam ngày hôm nay.
Cái chi hội thứ hai mà chúng tôi phối hợp với họ làm lại với trong khuôn khổ những cái hoạt động khác.
Là chi hội của Hội Hữu nghị.
Ý Việt ở thành phố Venice rất là nổi tiếng.
Thì cái hội chi hội này thì họ lại có thế mạnh là họ là những người hoạt động bao gồm rất nhiều các nhà nghiên cứu.
Hoặc là những người trước đây đã từng làm giảng viên ở các trung tâm nghiên cứu hoặc các trường đại học và các doanh nghiệp.
Thế nên là chúng tôi phối hợp với họ là đang thúc đẩy cái quan hệ kết nghĩa giữa cái trường đại học Padova.
Với trường Đại học Cần Thơ hoặc là các trường ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và kết nghĩa với Bà Rịa Vũng Tàu để mà làm cái có thể tiến hành nghiên cứu về cái hậu quả của chất độc da cam đối với con người.
Và những cái hướng mà có thể đi đến mà giúp đỡ các nạn nhân của chất độc da cam.
Chúng tôi vừa rồi cũng làm có một cái gọi là cái hoạt động từ thiện.
Chúng tôi cùng với hội của bạn mua 30 cái chiếc xe đạp và tặng cho các cựu chiến binh.
Mà bị ảnh hưởng chất độc da.
Cam của xã Nghĩa Trụ, tỉnh Hưng Yên, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên vừa qua.
Và một cái điều rất cảm động và các bạn cũng rất cảm động là trong cái buổi lễ trao những cái xe đạp đấy.
Thì chúng tôi được vinh dự trao một chiếc xe đạp mới cho một cựu chiến binh của chúng ta.
Đã từng trải qua hai cuộc chiến tranh chống Pháp và chống Mỹ.
Cụ năm nay 80 tuổi và cụ vẫn đi chiếc xe đạp mà cụ dùng trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đến để buộc cái xe đạp mới lên chiếc xe đạp cũ của bà cụ để.
Cụ về dành cái xe đạp mới cho cháu của cụ.
Thì cái hình ảnh đó rất là đẹp mà các bạn ý đứng và nhìn theo cụ dắt chiếc xe đạp.
Nhân dịp 40 năm ngày thành lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước ấy.
Thì chúng tôi có phối hợp với bạn làm được một cái việc rất là có ý nghĩa là.
Thu thập ở bên Ý tất cả những cái kỷ niệm về cái phong trào ủng hộ và đoàn kết với nhân dân Việt Nam trong.
Thời gian chiến tranh chống Mỹ.
Và cái bộ sưu tập đấy thì chúng tôi đã làm được một cuộc triển lãm ở bên Ý, tại Roma.
Khi mà Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sang thăm chính thức Italia.
Thì Tổng Bí thư đã đến khai trương cái triển lãm đó.
Và cái triển lãm đó thì chúng tôi cũng đã tổ chức ở Bảo tàng Hồ Chí Minh tại Hà Nội.
Và cũng đã nhận được một cái sự đánh giá rất cao của khán giả.
Thế và đặc biệt là trong cái dịp thu thập những cái chứng cứ.

trong cái tài liệu hiện vật về cái phong trào đoàn kết đó
Thì chúng tôi đã cùng với một số nhà báo của Ý đã tìm được một cái băng trả lời phỏng vấn của Bác Hồ.
Trả lời cho hai nhà báo Ý sang Hà Nội năm 1900.
Và cái băng trả lời phỏng vấn đó là Bác Hồ trả lời trực tiếp bằng tiếng Pháp.
Và bác kêu gọi nhân dân Ý là ủng hộ và ủng hộ cuộc đấu tranh chống Mỹ cứu nước của nhân dân chúng ta.
Và đấy là một cái tài liệu rất quý.
Mà chúng tôi nghĩ là hội hữu nghị chúng tôi cũng đã có những cái hoạt động để mà rất là có ý nghĩa.
Đóng góp vào cái việc xây dựng cái nền tảng cũng như bảo tồn những cái lịch sử quý báu của cái quan hệ hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Như ông vừa nói thì cũng có thể thấy là trong năm 2018 vừa qua.
Thì cũng nhấn mạnh là kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Italia.
Có một khoảng thời gian rất là sôi động trong mối quan hệ giữa hai nước.
Và đặc biệt trong đó thì Hội hữu nghị Việt Nam Italia đã đóng góp là một chiếc cầu nối rất quan trọng.
Để tăng cường tình cảm hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Và nói thêm về năm vừa qua.
Thì trong năm 2018 vừa rồi, hội cũng đã có những cái hoạt động như thế nào?
Ông có thể điểm thêm và kể thêm những câu chuyện bên lề để cho quý vị khán giả của Truyền hình Nhân dân được biết không?
Trong năm vừa qua.
Nhân cái dịp mà kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao thì chúng tôi cũng.
Hội cũng tổ chức được khá nhiều những cái hoạt động để mà đóng góp vào cái sự phát triển quan hệ giữa hai nước.
Chúng tôi có tổ chức một cái cuộc hội thảo nhỏ gọi là cuộc hội thảo bàn tròn.
Và chúng tôi có mời đại diện của Đại sứ quán Italia tại Hà Nội tham gia.
Rồi đoàn đại biểu của các tri hội của Hội hữu nghị đoàn kết với Việt Nam của Ý sang dự.
Từ Milan, từ Torino, từ Venice.
Xe từ Genova sang sang dự.
Thì chúng tôi có những cái đề tài mà thảo luận rất là đáng quan tâm.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục phát triển cái đề tài đó.
Tức là làm thế nào để xây dựng, duy trì và phát triển cái quan hệ tình đoàn kết quốc tế.
Trong cái bối cảnh của tình hình thế giới mới, trong bối cảnh của toàn cầu hóa bây giờ.
Thì đấy là một cái đề tài mà chúng tôi thấy là giữa hai hội hữu nghị của Việt Nam Italia và Italia Việt Nam.
Thì chúng tôi có thể sẽ chuẩn bị cho năm 2019 là sẽ tìm cách để mà tổ chức được cái hội thảo này.
Thế và ngoài ra thì đặc biệt là trong hội thảo đây thì chúng tôi có nêu ra rất nhiều những cái lĩnh vực.
Mà hai bên Việt Nam và Italia có thể hợp tác trên cơ sở là trong khuôn khổ các tổ chức quần chúng.
Ví dụ như là chúng tôi đón một cái đoàn vận động viên nghiệp dư của vùng Veneto, tức là Venice.
Sang đạp xe xuyên Việt từ Huế vào thành phố Hồ Chí Minh.
Và cái chuyến đi đó thì do hội chúng tôi đứng ra tổ chức.
Và cái chuyến đi đó nó mang một cái ý nghĩa rất là thiết thực là vì chúng tôi lấy năm 2018.
Là cái hoạt động tập trung của hai hội hữu nghị ủng hộ nạn nhân chất độc da cam.
Thế thì các cái vận động viên nghiệp dư đó họ mang xe đạp sang và họ đạp xe qua những cái địa phương.
Rồi thăm.
Những cái trung tâm, những cái địa phương mà bị tàn phá bởi chất độc da cam, chịu ảnh hưởng của chất độc da cam.
Và họ đến giao lưu với các cái trung tâm mà hiện nay nuôi dưỡng những nạn nhân của chất độc da cam.
Và nhờ các cái phương tiện thông tin đại chúng như hôm nay thì đến đâu thì họ đều có làm cái gọi là chat, video chat.
Về với các trường trường học ở bên Ý và để giới thiệu cho giới trẻ bên sinh viên và các.
Thế hệ trẻ của Ý biết được về cái hậu quả của chiến tranh chất độc da cam.
Hay là chúng tôi tổ chức cho các bạn đi thăm cố đô Hoa Lư để giới thiệu với bạn về những truyền thống lịch sử.
Truyền thống đấu tranh giữ nước dựng nước.
Hay là tổ chức cho đoàn của bạn đi lên Hà Giang thăm lại những cái vùng chiến tranh biên giới năm xưa.
Và qua cái việc giới thiệu về du lịch đấy thì chúng tôi cũng đặt cái tăng cường cái du lịch giữa các tổ chức hữu nghị.
Hay là chúng tôi giúp đỡ cho các cái doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Ý là một nước mà có đến 90% GDP là đóng góp do các doanh nghiệp tư nhân, doanh nghiệp nhỏ và vừa họ đóng góp vào nền kinh tế.
Thì chúng tôi cũng thấy là đây cũng là một cái cơ hội để mà hội hữu nghị hai bên có thể giúp họ để mà thâm nhập thị trường của nhau.
Có thể nói là năm 2018 vừa qua cũng là một điểm nhấn quan trọng để tăng cường cái sự giao lưu về kinh tế thương mại giữa hai nước Việt Nam và Italia.
2016 khi mà chính phủ giữa hai nước ấy, thì nâng cái quan hệ hai nước từ cái quan hệ đối tác lên thành quan hệ đối tác chiến lược.
Thì nó mở ra rất nhiều những cái khả năng để mà tăng cường cái hợp tác giao lưu kinh tế và trao đổi thương mại giữa hai nước.
Năm 2018 thì cái quan hệ trao đổi thương mại giữa hai nước đã đạt đến xấp xỉ 5 tỷ đô la.
Và năm 2019 thì hai nước cũng đặt mục tiêu ra là có thể nâng cái trao đổi thương mại kim ngạch.
Trao đổi thương mại giữa hai nước lên khoảng 6 tỷ.
Thì trong cái đó thì chúng tôi cũng rất là mong muốn là hội hữu nghị sẽ là cũng là một cái tác nhân để mà thúc đẩy vào cái việc tăng cường giao lưu đó.
Giao lưu quan hệ kinh tế và thương mại đó.
Chính vì thế thành ra là chúng tôi một trong những cái hướng hoạt động trong năm 2019.
Thì chúng tôi cũng mở ra một cái lĩnh vực mới, tức là giới thiệu và kết nối cái quan hệ hợp tác giữa các địa phương của Ý với lại.
Địa phương của Việt Nam.
Và trong năm qua thì chúng tôi cũng đã đạt được một cái thành tựu đáng kể.
Tức là phía Ý cũng đã từng đã chọn cái trường Đại học Hà Nội, cái khoa tiếng Ý của hội của trường đại học.
Cũng là hội viên của chúng tôi, trở thành một cái nơi như là gần như là sẽ đào tạo đấy để trở thành một cái trung tâm văn hóa của Ý ở.
Không những ở Việt Nam mà cả khu vực Đông Nam Á.
Tôi nghĩ rằng là liên quan đến lĩnh vực giáo dục đào tạo.
Thì chắc là các bạn sinh viên ở trong trường quay của chúng ta hôm nay.
Được đặt các câu hỏi để giao lưu với vị khách mời.
Ông đã sẵn sàng chưa ạ?
Vâng, tôi rất là sẵn sàng và.
Tôi thực sự là rất là mừng là hôm nay cái cuộc trao đổi của chúng ta là có các bạn sinh viên đến cùng tham gia.
Xin mời các bạn.
Và bây giờ thì bạn sinh viên nào muốn đặt câu hỏi để giao lưu với vị khách mời của chúng ta?
Thì xin mời các bạn giơ tay.
Xin mời em.
Dạ, cháu chào bác ạ.
Cháu rất vui hôm nay được đến đây gặp bác.
Cháu là Lan Anh.
Và đến từ trường Đại học Quốc gia Hà Nội.
Hôm nay cháu muốn có câu hỏi này gửi đến bác.
Đó là cháu được biết là có khá là nhiều chương trình trao đổi sinh viên sang học tập tại Ý.
Vậy thì nếu như là sinh viên như bọn cháu thì cần chuẩn bị những điều kiện gì để có thể tham gia chương trình đó ạ?
Chào cảm ơn bác.
Theo bác thì rất đơn giản thôi.
Các trường đại học ấy, đầu tiên ấy, thì họ cũng đòi hỏi là có một cái trình độ hiểu biết tiếng Ý nhất định.
Thế thành ra là cái việc chuẩn bị duy nhất và cũng là cái điều cần thiết ấy,
Mỗi người nên trang bị cho mình một cái trình độ tiếng Ý nhất định.
Hiện nay là phía chính phủ Ý, Liên hiệp các trường đại học của Ý đóng tại sứ quán Ý tại Hà Nội.
Mong muốn là thu hút các bạn sinh viên Việt Nam sang Ý học ở các trường đại học.
Nếu các bạn có sở thích hoặc là có những sự lựa chọn.
Thì trung tâm Dante cũng có thể giới thiệu với các bạn về các cái trường đại học mà các bạn có thể muốn sang Ý học.
mọi con đường đều dẫn tới thành rông đúng không ạ
nhưng mà nhập ra thì phải tùy tục
vâng một lần nữa thì xin được cảm ơn ông
xin được cảm ơn những chia sẻ của ông đã mang tới trường quay của truyền hình nhân dân ngày hôm nay

Phẩm thủy sản nuôi trồng. Đầu tiên là công nghệ nuôi tôm trong nhà bạt ở vùng nước mặn.
Chuyển giao các kỹ thuật và quy trình sản xuất mới trong nuôi trồng.
Nhằm đưa ngành thủy sản phát triển theo hướng sản xuất hàng hóa an toàn, hiệu quả.
Góp phần thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp, phát triển ngành thủy sản theo hướng bền vững. Huyện ủy thì đã ban hành một nghị quyết số 02 về tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững. Đối với các hộ nuôi trồng thủy sản đã mạnh dạn đầu tư chuyển đổi cái công nghệ nuôi, đặc biệt là nuôi tôm công nghệ cao theo cái công nghệ mới, có thể là tự làm sạch, rồi nâng cao cái sản lượng cũng như năng suất. Huyện cũng có quy hoạch chủ trương cho một số hộ gia đình trong vùng quy hoạch được chuyển đổi sang nuôi trồng thủy sản và trồng cây hàng năm khác. Mặc dù đang phải đối mặt với nhiều khó khăn, thế nhưng không thể phủ nhận cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đã mở thêm nhiều cơ hội mới cho nông nghiệp với nhiều tiềm năng.
Du học sinh tại Nga nhắn gửi gia đình và bạn bè với lời nhắn: "Ôi, những ngày này ở nơi xứ người, con nhớ Hà Nội và gia đình bạn bè quá. Ước gì con đang được lang thang ngắm hoa đào Nhật Tân.
Mua lá dong cùng bà gói bánh chưng.
Và lên chợ Hôm mua vải may một bộ áo dài mới.
Bạn Nhật Linh, du học sinh Nhật Bản nhắn gửi bạn bè với lời nhắn.
Mình nhớ cái lạnh và không khí Tết của Hà Nội quá.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen, that is the end of Foreign Affairs Magazine by Nhân Dân Television for this week.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
Looking forward to receiving your feedback and comments, as well as messages to your remote relatives via our Facebook page at Truyền Hình Nhân Dân hoặc địa chỉ email.
Chí gn@gmail.com. Or via our email address at tapchidn@gmail.com. Xin kính chào.
Xin hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.